Ngay khi nhận được thông tin của người dân về việc hai thanh niên đánh chém một người khác gây thương tích.
Công an phường Duyên Hải thành phố Lào Cai đã nhanh chóng xác minh bắt giữ hai thanh niên ngay tại hiện trường.
Quá trình điều tra xác định hai thanh niên là anh em ruột gồm Phạm Dương Hiếu sinh năm 2003.
Và Phạm Dương Trung sinh năm 2005 cùng chú tại phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai.
Bước đầu, hai đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn về việc nợ tiền và bị nạn nhân đăng lên mạng xã hội.
Hiếu và Trung đã hẹn nạn nhân để giải quyết mâu thuẫn.
Sau một hồi cự cãi, Hiếu và Trung đã đuổi đánh, chém nạn nhân bị thương nặng.
Khi đang chuẩn bị lên xe để bỏ trốn khỏi hiện trường thì Hiếu và Trung bị lực lượng công an phường bắt giữ.